Như vậy là cơ quan tố tụng tỉnh Phú Thọ xác định tổng số tiền phải truy thu của ba nhà mạng là hơn 372 tỷ đồng, trong đó Viettel bị truy thu hơn 274 tỷ đồng.
Số tiền này đối với Vinaphone là 60 tỷ đồng và với Mobifone là hơn 38 tỷ đồng.
Ngoài ra, cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ còn liệt kê khá nhiều doanh nghiệp ăn theo và được hưởng lợi từ mạng cờ bạc bất hợp pháp này.
Trong đó có nhiều công ty trung gian, 33 ngân hàng, công ty ngân lượng.
Các doanh nghiệp và đơn vị liên quan cũng sẽ bị thu hồi số tiền hưởng lợi bất hợp pháp từ đường dây cờ bạc của Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương.
Thưa quý vị, sau khoảng 35 giờ gây án thì thủ phạm cướp ngân hàng tại Khánh Hòa đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tính đến thời điểm này, Công an Khánh Hòa đã truy thu được 4 tỷ 430 triệu đồng, thu giữ 5 khẩu súng các loại và hơn 50 viên đạn dạng thể thao.
Quy trình điều tra, các đối tượng cũng đã khai nhận đã lên kế hoạch từ trước đó 4 tháng.
Những chi tiết này đã cho thấy sự manh động tinh vi của các đối tượng và một lần.
Đồng bọn cùng gây án. Trước khi gây án, Hùng thám thính rất nhiều ngân hàng trên địa bàn về công tác an ninh, số lượng nhân viên, lượng giao dịch, nơi để tiền, trước khi quyết định gây án vào trưa ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Do cái ý định từ trước nên tôi có cơ hội tôi vào đó rồi tôi quan sát nhìn xung quanh, để ý cái địa hình địa thế ở đó, rồi để ý khu vực để tiền.
Theo tôi thấy thì cái địa điểm tại cái ngân hàng.
Đó rất là vắng vẻ, đường xé thì rộng rãi, để dễ tẩu thoát. Rồi lý do là ngân hàng đó đỡ tiền rất là lỏng lẻo, bảo vệ thì ít.
Với một kế hoạch chi tiết được nghiên cứu kỹ, chỉ trong vòng hơn 6 phút, Hùng và đồng bọn đã cướp được khoảng 4,5 tỷ đồng trước sự bàng hoàng sợ hãi của nhân viên và người dân.